Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với ông Lê Mạnh Hà, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Nguyễn Trọng Dũng, Phó trưởng ban Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp, do có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng tại quyết định số 940 và 941 ngày 20 tháng 11 năm 2000.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 11 năm 2018 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 31, xem xét thi hành kỷ luật một số cá nhân về trách nhiệm liên quan.
Trong dự án Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Sau khi xem xét khách quan toàn diện các vi phạm khuyết điểm của các cá nhân, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung.
Ương quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Lê Mạnh Hà bằng hình thức khiển trách, thi hành kỷ luật đối với ông Nguyễn Trọng Dũng bằng hình thức cảnh cáo.